Sáng ngày 16 tháng 4, Thành phố Hồ Chí Minh công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ phê chuẩn kết quả bầu bổ sung.
Chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Dương Anh Đức, Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông thành phố.
Phát biểu chúc mừng tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Ban chấp hành, Bí thư Thành ủy Tp Hcm nhấn mạnh.
Ông Dương Anh Đức có chuyên môn về công nghệ thông tin, nhận nhiệm vụ thời điểm đặc biệt là giai đoạn.
Thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện đề án xây dựng đô thị thông minh.
Bí thư Thành ủy chúc đồng chí Dương Anh Đức tiếp tục phối hợp, hỗ trợ hoàn thành tốt nhiệm vụ.